Được tin, từ đầu tháng 7 năm 2020 đến nay, mưa lớn trên diện rộng kéo theo lũ lụt, sạt lở đất.
Ở các đảo phía tây nam Nhật Bản, gây tổn thất nặng nề về người và tài sản cho nhân dân vùng bị nạn.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã gửi điện thăm hỏi tới ngài Nikai Toshihiro, Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.